Tưới trực tiếp như thế này thì thuốc sẽ ngấm vào củ, phát triển nhanh hơn.
Và chỉ sau 2 đến 3 tháng, người nông dân có thể mang đi bán.
Không chỉ có hành, tại ruộng rau cải này, người dân đang phun thuốc chống nấm.
Bởi theo người dân, loại rau cải thu hút rất nhiều sâu bọ khi trồng trên đất.
Vì vậy, các chủ vườn thường tăng cường tưới thuốc trừ sâu, phân đạm cho rau vào khoảng thời gian trước khi thu hoạch.
Vào mùa này thì đúng mùa ấy mà sâu bệnh ít thì bọn tôi chỉ phun thuốc vào cái thời điểm là cây nó nhỏ.
Để phòng trừ cái sâu bọ nhảy là chủ yếu.
Còn khi mà tầm này rồi thì là cứ một tuần thì bọn tôi phun một lần và cách trước khi thu hoạch 5 đến 7 ngày.
Là bọn tôi thu hoạch được, cứ nửa tháng nữa là bán.
Đạm cũng phân NPK về cả phân đạm thì dùng là đây.
Vừa hôm trước là 3 hôm là tôi dùng, bây giờ thì là đợi đến thu hoạch thôi.
Thực tế là hiện nay, các loại thuốc bảo vệ thực vật được bán ra thị trường, phần lớn đều nằm trong danh mục cho phép.
Tuy nhiên, liều lượng sử dụng của sản phẩm này lại hoàn toàn không được kiểm soát.
Do nhu cầu của thị trường nên phần lớn người trồng không có đủ thời gian cách ly tối thiểu.
Đây chính là nguy cơ khiến dư lượng các hóa chất độc hại vẫn lưu lại trên rau củ.
Các loại phân kali, bo, kẽm là các loại phân đa lượng và các loại phân vi lượng.
Các loại phân này khi phun trên các đối tượng cây trồng thì sẽ làm tăng cái chất lượng của các cái loại củ cũng như là quả.
Đây là các loại phân và các loại phân thì cũng được tạo lên từ các cái hóa chất.
Do vậy mà khi mà phun các loại phân kali cũng như là bo, kẽm thì chúng ta cũng cần phải cái thời gian cách ly.
Theo thống kê gần đây, hàng năm có hơn 1 người ngộ độc thực phẩm tại nước ta.
Có hàng trăm nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Trong đó, các loại rau quả với dư lượng hóa chất vượt mức cho phép là tác nhân ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng. Những cái thuốc đậu quả ở đấy người ta cũng sử dụng những cái nhóm chất kích thích sinh trưởng, rồi nhóm chất có hoạt tính sinh lý cao, nhưng mà người ta phải sử dụng vào cái thời kỳ hoa tàn hoặc là thời kỳ đậu quả, quả còn đang non. Còn đến khi mà quả lớn và chuẩn bị thu, đặc biệt là chuẩn bị thu hoạch thì người ta nghiêm cấm sử dụng. Ethylene cũng là.
Cái nhóm mà nó có cái mạch vòng và việc mà thải loại trừ ra khỏi sản phẩm khi mà phun với cái liều lượng, với cái thời gian cách ly không đủ thì nó có ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo các chuyên gia về sức khỏe, rau quả nhiễm hóa chất ở mức độ nhẹ có thể gây ngộ độc thực phẩm.
Nặng sẽ ảnh hưởng đến quá trình hô hấp, gây đột biến và phát sinh các căn bệnh ung thư.
Môi trường có thể là đi dọc theo các cái chiều dòng chảy của dòng nước hoặc là.
Đi theo các cái chiều dòng chảy ngầm thấm xuống chiều sâu của đất.
Và nếu mà cái đất mà nó không có cái tầng sét, ví dụ đất cát hoặc là đất bạc màu hoặc là các cái đất mà trên đá ong thì nó chảy xuống, đi xuống, thấm xuống cái tầng đất nước ngầm rất là nhanh.
Bên cạnh chuyện ăn ngon, việc đảm bảo an toàn sức khỏe cho các thành viên trong gia đình cũng rất quan trọng.
Một món ăn ngon, trước hết cần nguồn thực phẩm tươi ngon.
Sau đó mới đến cách chế biến.
Để mua được thực phẩm sạch tươi ngon, ngoài việc nên mua ở những nơi đáng tin cậy, có dấu kiểm dịch thì mỗi người cần lưu ý những đặc điểm sau.
Chọn rau củ tươi dựa vào hình dáng bên ngoài.
Dựa vào màu sắc để chọn rau củ quả tươi.
Rau củ quả không dính chất lạ.
Không nên mua rau củ quả trái mùa vụ.
rau củ cường giúp giúp cho rau củ đập
thhos mở vỉa bán rau củ sạch

tượng tiểu có thểg hersheyminister bán rau củ để gọi v belgium để u sáu mươi à